Sáng nay tại Hà Nội, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước.
Đã có buổi gặp mặt các thầy cô giáo đang công tác tại các huyện đảo, xã đảo.
Tại buổi gặp mặt, các thầy cô đã chia sẻ về những khó khăn và những kỷ niệm đã trải qua trong.
Thời gian sinh sống và giảng dạy tại huyện đảo, xã đảo. Tuy còn nhiều khó khăn, nhưng những năm qua.
Hệ thống chính trị cùng các thầy cô luôn quan tâm tạo mọi điều kiện tốt nhất cho thanh thiếu niên.
Khích lệ các em quyết tâm học tập, xây dựng quê hương. Phát biểu tại buổi gặp mặt.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh bày tỏ vui mừng được tiếp đón 42 thầy cô giáo ở huyện đảo.
Xã đảo. Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã cảm ơn.
Những đóng góp to lớn của các thầy cô và mong rằng các thầy cô sẽ tiếp tục mang sức lực.
Kiến thức và kinh nghiệm của mình để đào tạo ra những học trò giỏi và có ích cho đất nước.